Quý vị sẽ xử lý như thế nào?
Tìm cách chuyển khoản trả lại. Đến ngân hàng, công an nhờ giải quyết.
Hãy coi như số tiền đó từ trên trời rơi xuống, cứ thế sử dụng.
Chuyển nhầm tiền có thể là vô tình, nhưng đó cũng có thể là một cái bẫy lừa.
Nhằm chiếm đoạt tài sản của các đối tượng.
Mời quý vị cùng theo dõi câu chuyện an ninh ngày hôm nay.
Hơn 2 tuần trước, tài khoản ngân hàng của chị Nguyễn Thị Đức.
Ở quận Cầu Giấy, thành phố Hà Nội.
Nhận được 23 triệu đồng với nội dung cô Hương cho vay.
Không hiểu nguồn tiền từ đâu đến, chị Đức nghĩ rằng chắc ai đó đã chuyển nhầm.
Trong khi đang suy nghĩ tìm cách chuyển khoản trả lại tiền cho người gửi.
Chị Đức nhận được cuộc điện thoại từ một người lạ.
Báo rằng chuyển nhầm tiền cho chị và ngỏ ý nhờ chuyển lại.
Sau đấy thì là một người người ta gọi điện đến, người ta xin lại cái số tài khoản.
Thì tôi cũng chủ quan thì tôi cũng không.
Check thông tin của người ta và họ bảo với tôi là chuyển vào một cái số tài khoản khác.
Thì là tôi cũng đã chuyển số tài khoản đấy cho người ta rồi.
2-3 hôm sau ấy thì là họ lại có một cái số điện thoại khác nữa.
Họ gọi điện đến cho tôi, họ nói là tôi vay của họ tiền.
Họ yêu cầu tôi là phải chuyển trả lại cho họ.
Nếu không thì họ sẽ đưa lên trang mạng xã hội.
Rồi họ gọi điện đến cơ quan công an.
Rồi họ gọi điện đến cơ quan của tôi làm việc.
Thì tôi cũng rất là sợ.
Rõ ràng tiền đã được chuyển trả lại.
Thế nhưng đối tượng lạ vẫn tiếp tục đòi hỏi chị phải chuyển 23 triệu đồng thêm lần nữa.
Với lý do chưa nhận được tiền vào đúng số tài khoản đã gửi cho chị.
Khi chị cương quyết không chuyển thì các đối tượng liên tục nhắn tin và gọi điện đe dọa.
Chị đã chuyển trả một lần rồi, chị không chuyển nữa đâu. Tôi chưa nhận được. Thì bây giờ chị có trả không? Thì không thì thông tin của chị lên mạng xã hội hết đấy. Không, tôi đã chuyển một lần rồi, tôi không trả lần nữa đâu. Anh muốn làm gì thì làm. Không thì chị biết hậu quả đấy. Tôi về thì tôi cũng lúc đấy thì tôi cũng cảm giác rất là.
Sợ hãi.
Vì là họ cũng đe dọa là nếu.
không không có thông tin của chị không có trang mạng xã hội hết

Chuyên gia, chị Đức là một trong số rất.

theo các chuyên gia chị đức là một trong số rất nhiều các nạn nhân bị các đối tượng lừa đảo chiếm đoạt tài sản
Lại không phải là cái người mà gửi nhầm tiền.
Thế do đó nếu mình làm theo cái lời của cái người gọi điện cho mình mà không kiểm tra lại. Thì.
đây là một trong số những nạn nhân bị các đối tượng lừa đảo chiếm đoạt tài sản
Thì họ có quyền để mà khiếu nại và đòi mình một cái khoản bồi thường mới.
Thứ hai nữa là nếu mà mình trả lại và không cân nhắc đấy.
Không có những cái gọi là trình báo ở ngân hàng hoặc là các thủ tục với cơ quan chức năng.
Thì rất có thể họ sẽ viện cho chúng ta một cái lỗi là chúng ta vay nợ lãi và đã trả lại cho họ.
Và trước đấy thì họ sẽ đưa cho ta một loạt giấy tờ khống nhưng mà có ký giả.
Chúng ta đã nhận chuyển tài vay lãi.
Cái việc trả lại đấy chính là một bằng chứng cho một cái vụ vay lãi tín dụng đen.
Vào dịp cận Tết, thủ đoạn lừa đảo này càng trở nên phổ biến.
Với tâm lý cả tin, thiếu cẩn trọng, không nắm rõ quy định pháp luật về việc chuyển trả tiền.
Nhiều người dễ dàng sập bẫy đối tượng.
Nếu tài khoản nhận được một khoản tiền không rõ nguồn gốc.
Chủ tài khoản cần bình tĩnh, không làm theo yêu cầu của các đối tượng.
Khi mà nhận được cái khoản tiền mà chắc chắn là chuyển nhầm đó.
Chúng ta nên hết sức thận trọng.
Thứ nhất là không được tiêu số tiền đó theo quy định của pháp luật.
Vì dù là chuyển nhầm thật hay không thật.
Mà chúng ta tiêu thì đều là phạm pháp.
Thứ hai nữa là chúng ta cần bình tĩnh để gọi điện lại cho ngân hàng.
Nơi chuyển tiền để xác nhận cái chủ mà họ gửi chúng ta là ai.
Sau đó chúng ta sẽ chờ đợi.
Hoặc tốt nhất là chúng ta nhân tiện đó.
Chúng ta lập luôn một cái gọi là biên bản chuyển nhầm tiền với ngân hàng.
Và có xác nhận hoặc là với công an.
Để từ đó chúng ta có bằng chứng rằng chúng ta đã làm việc với cơ quan chức năng.
Sau đó nếu mà chúng ta gặp những cái.
Cú điện thoại mà đề nghị trả lại.
Chúng ta sẽ so sánh.
Nếu đúng chính chủ thì chúng ta sẽ nói với họ là chúng ta cùng lên ngân hàng.
Để làm rõ trả lại hoặc lên quan chức năng.
Còn nếu mà không phải, chúng ta có quyền từ chối.
Qua câu chuyện an ninh vừa rồi.
Thì mong rằng nếu trong trường hợp tài khoản.
Bỗng nhiên nhận được một số tiền không rõ từ đâu gửi tới.
Quý vị sẽ tự có cách xử lý phù hợp.
Để không trở thành nạn nhân của các đối tượng.
Để nắm rõ hơn chiêu thức lừa đảo của các đối tượng.
Chương trình đã tổng hợp một số kịch bản.
Mà đối tượng thường sử dụng để tiếp cận các nạn nhân.
Chuyển nhầm tài khoản.
Đối tượng gọi điện nhờ chuyển lại tiền vào số tài khoản khác so với ban đầu.
Khi người nhận đã chuyển trả.
Đối tượng khác tiếp tục gọi điện đến đòi tiền.
Nạn nhân mất hai lần số tiền nhận được.
Dưới dạng vay mượn.
Tiền được chuyển đến với nội dung cho vay.
Sau đó đối tượng giả danh là người.
Thu hồi nợ của công ty tài chính.
Gọi điện đến nhận yêu cầu trả lại số tiền kia.
Như một khoản vay.
Cùng với khoản lãi cắt cổ.
Lập trang web giả.
Có giao diện giống với ngân hàng.
Đối tượng tìm kiếm khách hàng.
Có nhu cầu trả lại tiền chuyển khoản nhầm.
Sau đó đóng giả nhân viên ngân hàng.
Hỗ trợ hướng dẫn nạn nhân đăng nhập vào đường link.
Mục đích đánh cắp thông tin cá nhân.
Để chiếm đoạt tiền trong tài khoản của nạn nhân.
Nhận được tiền chuyển khoản nhầm.
Có thể là vô tình.
Hoặc là cái bẫy của các đối tượng. Còn trong.
Tình huống quý vị chuyển khoản nhầm tài khoản.
Thì liệu có thể lấy lại được không?
Chuyên mục Tình huống trong ngày hôm nay.
Sẽ gửi đến quý vị những hướng dẫn từ phía ngân hàng.
Trong trường hợp quý vị không may chuyển khoản nhầm cho người khác.
Anh chuyển tiền nhầm cho người khác rồi.
Phải làm sao đây?
Sẽ có ba tình huống thường xảy ra.
Chuyển nhầm số tài khoản.
Chuyển đúng số tài khoản.
Nhưng sai người nhận.
Chuyển đúng số tài khoản.
Nhưng sai tên ngân hàng.
Hiện tại anh đang gặp tình huống đầu tiên.
Em sẽ kiểm tra, rà soát.
Và thông báo ngay đến ngân hàng chủ quản của tài khoản chuyển nhầm.
Theo quy định.
Chủ tài khoản biết gửi nhầm vẫn rút ra tiêu xài.
Và không trả lại.
Có thể bị xử lý hình sự.
Với tình huống anh chuyển tiền đúng số tài khoản.
Nhưng sai tên người nhận.
Thì giao dịch đều không thành công.
Khi anh sử dụng ngân hàng trực tuyến.
Chỉ cần nhập số tài khoản.
Là tên người thụ hưởng sẽ hiện ra.
Để đối chiếu thông tin.
Còn khi chuyển liên ngân hàng.
Đôi khi anh sẽ không thấy tên người nhận.
Vì thế nếu sai.
Anh vẫn được hoàn về đủ số tiền.
Với tình huống chuyển đúng số tài khoản.
Nhưng sai chi nhánh hoặc tên ngân hàng.
Thì anh vẫn bị mất phí.
Nhưng không bị mất tiền.
Anh chỉ cần mất thời gian để chờ tra soát.
Và làm thủ tục hoàn tiền.
Em cũng xin chia sẻ với anh.
Hai bí quyết quan trọng để tránh chuyển tiền nhầm.
Quét mã QR của người nhận.
Rồi nhập số tiền.
Là hoàn tất việc thanh toán nhanh. 2.
Khi nhập số tài khoản.
Anh hãy nhập mỗi lần 3 số.
Và kiểm tra lại tên và số tài khoản.
Trước khi bấm chuyển để tránh sai sót.
Vào những ngày cận Tết.
Nhu cầu chuyển khoản tiền để giao dịch.
Thanh toán mua bán hàng hóa tăng lên.
Do đó chúng ta cần phải thận trọng khi chuyển khoản.
Chương trình An ninh với cuộc sống ngày hôm nay.
Xin được kết thúc tại đây.
hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong những chương trình